Chiều 29 tháng 6, tại xã Y Can, huyện Trấn Yên, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri để báo cáo kết quả kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Kỳ họp thứ 9 vừa qua đã đổi mới cách làm việc toàn diện theo tinh thần dân chủ hơn.
Công khai hơn, đáp ứng nguyện vọng của cử tri, phù hợp với thực tiễn trong thời gian chống dịch COVID-19.
Đồng chí Thường trực Ban Bí thư đã chia sẻ niềm vui với bà con nhân dân địa phương.
Về việc chuẩn bị có cây cầu nối ba xã Y Can, Quy Mông, Kiên Thành với trung tâm huyện Trấn Yên.
Đối với các kiến nghị của cử tri về chế độ đối với người cao tuổi, hỗ trợ chính sách bảo vệ rừng.
Tiếp tục hỗ trợ nguồn lực xây dựng xã hội, xây dựng xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Xây dựng kè hai bên bờ sông Hồng đoạn qua thị trấn Cổ Phúc.
Đoàn sẽ ghi nhận, đề nghị các cơ quan chức năng xem xét giải quyết sớm theo thẩm quyền.